Theo đó, nhiều ý kiến đề nghị quy định sáng chế thuộc các lĩnh vực kỹ thuật có tác động đến an ninh quốc phòng có phạm vi rất rộng, nếu không quy định cụ thể sẽ gây khó khăn cho chủ thể phát minh sáng tạo.
Do đó đề nghị bổ sung kiểm soát đối với sáng chế có ý nghĩa đặc biệt quan trọng đối với phát triển kinh tế xã hội để bảo đảm phù hợp với quy định của Luật Bảo vệ bí mật nhà nước.
Cùng với đó, việc xác định phạm vi kiểm soát an ninh đối với sáng chế cần phải được cân nhắc kỹ để tránh ảnh hưởng bất lợi đến hoạt động hợp tác nghiên cứu khoa học công nghệ, tránh ảnh hưởng giữa tổ chức cá nhân nước ngoài với Việt Nam, chính sách thu hút đầu tư nước ngoài và thúc đẩy chuyển giao công nghệ vào Việt Nam.
Nhiều ý kiến đề nghị việc này không nên quy định cứng trong luật mà cần được điều chỉnh linh hoạt bằng văn bản dưới luật theo từng thời kỳ, phù hợp với điều kiện phát triển kinh tế xã hội.
Liên quan đến vụ án lừa đảo chiếm đoạt hơn 40 tỷ đồng thông qua việc giao bán và nhận tiền đặt cọc đất nền ảo do bị can Phan Huỳnh Trúc Vi, sinh năm 1992, trú tại khóm 7 phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang thực hiện.
Và sáng ngày 31 tháng 5, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh An Giang đã cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và đang tạm giam bị can Vi để tiếp tục điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra, Phan Huỳnh Trúc Vi làm việc tại phòng tổ chức hành chính của công ty cổ phần xây lắp An Giang từ năm 2014 đến tháng 10 năm 2020 thì nghỉ việc.
Trong thời gian từ năm 2020 đến năm 2021, lợi dụng việc công ty cổ phần xây lắp An Giang thực hiện nhiều dự án phân lô bán nền trên địa bàn thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Nên Vi đã giao bán và nhận tiền cọc của nhiều người rồi chiếm đoạt số tiền trên 40 tỷ đồng.
Để phục vụ cho công tác điều tra, xử lý vụ án theo quy định của pháp luật, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang thông báo những ai là bị hại đã đưa tiền cho Vi để đặt cọc mua nền hoặc có liên quan đến vụ án thì sớm liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang để giải quyết theo quy định của pháp luật. Thưa quý vị.
Lợi dụng được thuê sửa chữa khóa, đối tượng đã bí mật sao chép chìa khóa cửa và sử dụng chìa khóa đó để mở cửa, đột nhập vào bên trong, thực hiện.

Tối, thời điểm xảy ra vụ việc, gia đình này không có người ở nhà nên việc xác định thủ phạm gặp không ít khó khăn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, chỉ sau 24 giờ kể từ khi tiếp nhận trình báo, cơ quan công an đã làm rõ thủ phạm gây ra vụ trộm cắp trên là Nguyễn Văn Cần, sinh năm 1992, trú tại xã Hồng Dụ, huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Văn Cần đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.

Những sơ hở này đã tạo điều kiện thuận lợi cho kẻ trộm thực hiện hành vi phạm tội.
Vụ việc trộm cắp tài sản thì cơ quan công an cũng muốn là thông báo và trao đổi qua quần chúng nhân dân một số cái nội dung cụ thể như sau. Một là khi sửa chữa khóa, cửa khóa, khóa cổng thì người dân phải nâng cao cảnh giác, giám sát chặt chẽ, tránh cái tình trạng là đối tượng lợi dụng sự sơ hở chủ quan của chủ nhà để sao chép chìa khóa, sau đó thì dùng chính những chìa khóa đó để mở khóa đột nhập vào trong nhà và trộm cắp tài sản. Thì thứ hai là hiện nay thì người dân đi du lịch rất nhiều, hoặc là có cái việc riêng gia đình thì là vắng nhà dài ngày, thì trong vấn đề này thì chủ nhà là phải cử người trông coi bảo vệ tài sản, tránh để đối tượng lợi dụng sự sơ hở đột nhập vào nhà và thực hiện hành vi trộm cắp tài sản. Để công tác phòng ngừa, phát hiện, đấu tranh với tội phạm trộm cắp tài sản.
Thì vai trò quần chúng nhân dân rất quan trọng.
Khi phát hiện các thông tin về những đối tượng.
Nghi vấn trộm cắp tài sản, tiêu thụ tài sản trộm cắp.
Người dân cần kịp thời thông báo cho chính quyền địa phương hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Chuyển sang những tin tức khác.
Thưa quý vị, những container hạt điều còn lại trong vụ 35 container điều Việt Nam xuất khẩu sang Italy.
Bị mất kiểm soát chứng từ gốc hồi đầu tháng 3 đã được giao lại cho các doanh nghiệp Việt Nam.
Ngoài 12 trên 35 container hàng.
Mà các doanh nghiệp Việt Nam đã giành được quyền kiểm soát hồi đầu tháng 4 vừa qua.
Đến nay số container điều còn lại đều được giải tỏa.
Các công ty Việt Nam có thể lấy lại hàng hoặc bán cho người mua mới trong vòng 30 ngày kể từ ngày ra phán quyết.
Các công ty điều Việt Nam cũng không bị mất tiền đặt cược cho hãng tàu là 150% giá trị lô hàng.
Trong thời gian từ 18 tháng cho trường hợp đặt cọc tiền mặt và 6 năm cho trường hợp làm bảo lãnh ngân hàng.
Công ty cổ phần giống bò sữa Mộc Châu Mộc Châu Milk.
Và công ty cổ phần sữa Việt Nam Vinamilk đã chính thức khởi công dự án tổ chức thiên đường sữa Mộc Châu.
Dự án tổ hợp Thiên đường sữa Mộc Châu với tổng vốn đầu tư lên đến 3.150 tỷ đồng.
Là hệ sinh thái nông nghiệp khép kín, hiện đại gồm trang trại chăn nuôi bò sữa công nghệ cao.
Kết hợp với du lịch sinh thái và nhà máy chế biến sữa công nghệ cao.
Tổ hợp gồm hai hạng mục chính: trang trại sinh thái, bò sữa công nghệ cao Mộc Châu.
Mô hình trang trại chăn nuôi bò sữa công nghệ.
Cao kết hợp với du lịch sinh thái có diện tích quy hoạch là 150 hectare.
Tổng vốn đầu tư dự kiến là 1.000 tỷ đồng và khu du lịch cảnh quan sinh thái Đồng Cỏ.
Có vốn đầu tư 300 tỷ đồng, gồm các công trình dịch vụ tiện ích, văn hóa nghệ thuật.
Trải nghiệm tìm hiểu hoạt động chăn nuôi bò sữa, góp phần giới thiệu văn hóa, lịch sử.
Đặc sản của địa phương và quảng bá thương hiệu sữa Mộc Châu.
Dự án được kỳ vọng sẽ trở thành một điểm nhấn về nông nghiệp, kinh tế, du lịch theo.
Hướng phát triển bền vững của Sơn La và cả nước. Hà Tĩnh là một trong những địa phương có nhiều sản phẩm ô cốp nổi tiếng.
Và đứng vững ở thị trường trong và ngoài tỉnh.
Thế nhưng có một số sản phẩm sau khi được cấp giấy chứng nhận ô cốp.
Lại không giữ được vững những uy tín cũng như những chất lượng sản phẩm.
Và mới đây thì Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Tĩnh đã quyết định thu hồi chứng nhận 5 sản phẩm ô cóp.
Đây được xem là biện pháp quyết liệt nhằm nâng cao chất lượng.
Và góp phần xây dựng thương hiệu cho các sản phẩm ô cóp của địa phương.
Nước mắm Ánh Hồng từng là sản phẩm ô cốp nổi tiếng xuất ngoại sang cả các nước Lào, Campuchia và Thái Lan.
Trước đây, hợp tác xã này thu mua đến 40 tấn cá các loại để chế biến ra hơn 45 đến 55 lít nước mắm.
Mang về nguồn thu khoảng 3 4 tỷ đồng.
Thế nhưng sau 2 năm được cấp giấy chứng nhận sản phẩm ô cốp.
Đơn vị này đã không giữ vững được uy tín, chất lượng nên đã bị thu hồi giấy chứng nhận.
Sau đại dịch và sau khi.
Sự cố môi trường biển thì chúng tôi khó, rất khó và tiếp cận nguồn vốn.
Và đã bị hủy các đơn hàng lớn tại các thành phố lớn.
Cầu không đáp ứng thì cung cũng chả làm gì.
Thì chúng tôi bắt buộc phải chấp nhận bị thu hồi cái danh hiệu đó.
Còn đối với sản phẩm ô cốp gạo Cẩm Thành của Hợp tác xã Tiểu thủ Công nghiệp và Dịch vụ Thương mại Cẩm Thành.
Do không thực hiện đúng quy trình sản xuất.
Đã công bố sản phẩm không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Hợp tác xã cũng chưa xây dựng và áp dụng quy trình sản xuất lúa cho vùng nguyên liệu sản xuất.
Nên đã bị cơ quan chức năng thu hồi giấy chứng nhận.
Chúng tôi cũng đã họp và cũng rút ra những cái bài học đó là.
Thứ nhất là do cái người điều hành.
Thứ hai thì cũng do cái sản phẩm của mình không đáp ứng được với thị trường.
Thứ ba đó là một số cái hoạt động của hợp tác xã thì.
Chưa đảm bảo tiêu chuẩn.
Qua đây cũng cho thấy rằng là khi triển khai đồng bộ.
Thì chúng ta cần có cái xem xét từ yếu tố đầu vào, ở đây đầu vào kể cả con người.
Kể cả chất lượng sản phẩm, kể cả đánh giá sâu về tiềm năng sản phẩm.
Ngoài ra thì cũng cần coi trọng trong quản lý công tác đầu ra ngay từ những bước ban đầu.
Từ là việc quản lý về tem mác, quản lý về đảm bảo an toàn vệ sinh phẩm.
Quản lý, hướng dẫn cho người dân nắm rõ các quy định của pháp luật.
Cùng với hai sản phẩm trên, UBND tỉnh Hà Tĩnh đã ra quyết định thu hồi giấy chứng nhận ba sản phẩm ô cốp khác.
Gồm ruốc kem Lương Tuyết, xúc xích Hoàng Phát và cam Nhật Quang.
Tỉnh cũng đã giao các cơ quan chức năng công bố công khai các sản phẩm đã thu hồi chứng nhận.
Việc làm này là rất cần thiết để đảm bảo tất cả các cơ sở phải thực hiện đúng cam kết của mình.
Công bố chất lượng sản phẩm, bảo vệ môi trường đúng của mình để đưa ra sản phẩm tốt ra với thị trường.
Ở đây việc này là để đảm bảo.
Cái uy tín thương hiệu của cái sản phẩm OCOP Hà Tĩnh.
Hiện tỉnh Hà Tĩnh có 249 nông sản được cấp giấy chứng nhận sản phẩm ô cốp.
Việc thu hồi các sản phẩm không đạt tiêu chuẩn sẽ góp phần nâng cao tinh thần tự giác.
Chủ động, có trách nhiệm của các cá nhân, hợp tác xã.
Đồng thời bảo đảm chất lượng và nâng cao thương hiệu các sản phẩm ô cốp của địa phương.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua một số tin tức kinh tế nổi bật có trong 24 giờ qua.
Tổng thu ngân sách nhà nước 5 tháng năm nay do cơ quan thuế quản lý ước đạt hơn 672.000 tỷ đồng.
Tăng 16,5% so với cùng kỳ năm ngoái. So với dự toán có 16 trên 19 khoản thu.
Sắc thuế đạt khá trên 45%. Đáng chú ý, các khoản thu từ khu vực sản xuất kinh doanh.
Khu vực đóng góp lớn nhất trong tổng thu nội địa đạt mức tăng trưởng khá.
Đã tăng so với cùng kỳ năm ngoái. Lượng khách quốc tế đến Việt Nam trong.
Tháng 5 đã tăng đến hơn 70% so với tháng 4 và gấp 12,8 lần so với cùng kỳ năm trước.
Đạt gần 173.000 lượt người. Việc nước ta đăng cai tổ chức SEA Games 31 trong tháng 5 cũng thu hút.
Một lượng lớn các đoàn thể thao, cổ động viên trong khu vực đến tham gia thi đấu kết hợp du lịch.
Trong đó, Hà Nội, nơi diễn ra nhiều môn thi đấu nhất, thu hút 85.000 lượt khách quốc tế trong tháng.
Ngày 31 tháng 5 tại Hà Nội, Visa, công ty công nghệ thanh toán điện tử hàng đầu thế giới.
Và Tập đoàn Xăng dầu Việt Nam Petrolimex chính thức triển khai thanh toán thẻ không tiếp xúc Visa.
Tại các cửa hàng xăng dầu do Petrolimex sở hữu trên toàn quốc trong thanh toán không tiếp xúc.
Người dùng có thể thực hiện giao dịch mà không cần đưa thẻ cho người khác. Việc này giúp ngăn.
Chặn gian lận thẻ, đồng thời đảm bảo an toàn hơn cho khách hàng và nhân viên cửa hàng xăng dầu trong.
Thời kỳ đại dịch Covid-19. Vâng thưa quý vị, sau hai trận mưa lớn vào ngày 29 và 30 tháng 5 thì nhiều phương tiện đã.
Bị hỏng hóc do ngập nước hoặc là bị va chạm. Và cho đến ngày hôm nay thì hàng loạt cửa hàng sửa xe ô.
Tô tại Hà Nội vẫn bị quá tải do lượng xe cần phải sửa tăng mạnh. Chiếc xe này bị nước ngấm vào động.
Cơ, cong tay biên cần tháo ra để thay thế. Tổng số tiền sửa xe lên tới gần 40 triệu đồng. Đây.
Cũng là tình trạng chung của nhiều xe ô tô tại Hà Nội khi liên tục bị ngập nước do nhiều trận mưa.
Lớn trong những ngày qua.
nguyễn văn nguyên công ty công nghệ thanh toán dầu việt nam petrolimex
Theo ghi nhận của phóng viên, hầu hết xe khi được đưa đến sửa gặp tình trạng chung là bình.
Ắc quy nhiễm nước dẫn đến chập mạch điện, trục trặc hệ thống thông gió, nước vào sàn xe. Do vậy.
Khi xe được chuyển đến ga.
thì tất cả bộ phòng thông tin các phòng thông tin đều đã đưa đến gara
Phận trong khoang lái được tháo rỡ để kiểm tra và sửa chữa, sấy khô mạch điện.
Theo kinh nghiệm của tôi thì hàng năm thì mỗi lần mưa ngập úng như này.
Thì số lượng xe qua bảo dưỡng về phần động cơ hay là về phần phanh.
Thì tăng lên nhiều hơn so với bình thường.
Mỗi khi trời ngập úng thì mình khuyên các bạn lái xe.
Thì nên tránh những chỗ nước ngập sâu, ngập độ khoảng 20 phân thì có thể đi qua được.
Còn nếu mà sâu hơn 20 phân, khoảng là 35 phân thì bắt buộc phải đi qua.
Thì tắt hệ thống điều hòa và đi từ từ đi qua.
Dự kiến mưa vẫn sẽ tiếp tục diễn ra trong những ngày tới.
Lượng mưa lớn đổ xuống trong thời gian.

Tải cho hệ thống cấp thoát nước.
Nên người dân cần chủ động tránh đoạn đường dễ bị ngập sâu.
Và những hạn lưu thông qua đó để đề phòng phương tiện chết máy hư hỏng.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại